Tại Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã chủ trì cuộc họp về những nội dung chuẩn bị thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU, gọi tắt là EVFTA, dự kiến mùng 1 tháng 7 bắt đầu có hiệu lực.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh nhận định, trong công tác thực thi chính sách của chính phủ, rất cần cơ quan địa phương nắm bắt phối hợp trên phạm vi cả nước, dựa trên lợi ích của người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Các đơn vị của Bộ phải tham gia ý kiến, kế hoạch chủ trì trong phối hợp các nhóm giải pháp để xây dựng kịch bản cho nhóm ngành hàng có lợi thế để khai thác thị trường, cung cấp cho doanh nghiệp tại thị trường châu Âu về những quy định tranh chấp phòng vệ thương mại.
Bộ Công Thương thống nhất tiếp tục tập trung 3 nội dung lớn để tiến tới phê chuẩn hiệp định. Trong đó tập trung rà soát, đẩy mạnh hoàn thiện hồ sơ, bảo đảm quy trình pháp lý của Việt Nam có phê chuẩn của Quốc hội vào tháng 5 tới.
Bộ cũng sẽ làm việc với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn để đánh giá làm rõ các lĩnh vực ngành hàng cũng như các sản phẩm có điều kiện gia tăng thị trường để hoàn thiện mở cửa thị trường, tạo thuận lợi cho các mặt hàng của Việt Nam tại thị trường EU.